Đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ. Thảo luận về hai dự án luật, đa số ý kiến đại biểu cho rằng cần thiết phải ban hành luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ nhằm cụ thể hóa chỉ thị 18 của Bộ Chính trị, kết luận số 45 của Ban Bí thư về rà soát, sửa đổi, bổ sung để hoàn thiện hệ thống pháp luật về trật tự an toàn giao thông phù hợp với tình hình mới, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Cơ sở thực tiễn là tình hình quản lý trật tự an toàn giao thông.
Trong những năm vừa qua thì tôi thấy là nó có nhiều cái sự yếu kém.
Vì chính vì chúng ta yếu kém, vì chúng ta thiếu cái công tác quản lý, thế nên mới gây ra cái tình trạng tai nạn giao thông nhiều.
Thế nên là cần thiết phải có một cái luật này để quản lý chặt chẽ hơn.
Và tôi hy vọng rằng khi cái luật này ban hành thì tình trạng tai nạn giao thông sẽ hạn chế.
Bộ Công an rồi là Bộ Giao thông Vận tải, hai bộ này cũng đã có cái sự bàn bạc thống nhất.
Về các cái nội dung sau khi mà tách hai cái luật này. Và Bộ Tư pháp thì cũng đã có cái ý kiến.
Chúng tôi xin được nhất trí với cái việc tách cái luật đảm bảo an toàn trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và những cái sự cần thiết ban hành luật cũng như là về cái mục đích xây dựng luật, quan điểm chỉ đạo xây dựng luật.
Cũng rất là rõ ở trong cái tờ trình của Chính phủ thì chúng tôi cũng xin được nhất trí.
Phát biểu về dự án luật, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, việc tách hai dự án luật nhằm giải quyết hai vấn đề rất quan trọng.
Bức xúc trong xã hội, đó là tập trung xây dựng kết cấu hạ tầng và bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hiện nay cái thực trạng về mất an toàn giao thông đường bộ là rất lớn.
Cũng có lần các đại biểu chất vấn hỏi tôi là đánh giá thế nào, tôi nói là đánh giá là cái vi phạm phổ biến và tràn lan.
Mà cái hậu quả của cái vi phạm về cái trật tự an toàn giao thông này, chấp hành luật giao thông này.
Nó đưa đến một cái hậu quả rất là khó khăn.
Đấy, cái thống kê về những cái vụ tai nạn, những người chết, người bị thương là trực tiếp những người vào.
Nhưng nó ảnh hưởng rất lớn đến cái trật tự xã hội. Đấy, thì.
Thì mà cũng trong văn bản của Đảng, Nhà nước thì cũng xác định là cái trật tự an toàn giao thông là một bộ phận quan trọng trong trật tự an toàn xã hội.
Mà trật tự an toàn xã hội thì đã giao cho Bộ Công an là phải chịu trách nhiệm giải quyết vấn đề đó.
Thì không thể đứng ngoài được về cái trật tự an toàn giao thông.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định, khi quy định Bộ Công an chủ trì công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thì sẽ không còn lực lượng thanh tra giao thông hoạt động trên mặt đường nữa.
Trên thế giới này mà cảnh sát giao thông giữ xe lại xong rồi để thanh tra giao thông đi kiểm tra cả. Hết sức là chồng chéo, hết sức là khó khăn trên cái triển khai. Trước đây thậm chí là lái xe họ dừng lại xong rồi họ khóa cửa và họ đi, để thanh tra giao thông bảo.
Thông đánh cái xe này vào trong khu vực nào đấy chẳng hạn, thì nó rất bất cập và những cái chuyện như vậy.
Với cơ sở hạ tầng đào tạo, sát hạch lái xe, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Việc quản lý đào tạo, sát hạch lái xe không ảnh hưởng gì đến các cơ sở đào tạo.
Chủ yếu là việc sát hạch nghiêm túc, chặt chẽ hơn, đúng quy trình quy chuẩn, đảm bảo được chống làm giả, gian lận.
Hoặc là vẫn là chủ trương là xã hội hóa. Đấy, chỉ có công an quản lý về cái việc cấp bằng.
Và cái việc đó, còn anh đi học có thể rất nhiều lần, nhưng mà anh thi mà anh không đỗ thì anh vẫn cứ phải học.
Trật tự an toàn giao thông này thì cái đối tượng đầu tiên mà quan trọng nhất là những người tham gia giao thông, đặc biệt là đội ngũ lái xe.
Theo cái thống kê của chúng tôi qua tổng kết cái luật an toàn giao thông thì 90% các cái lỗi về gây mất an toàn giao thông.
Tai nạn giao thông là lỗi do lái xe, là con người, chứ không phải là hạ tầng.
Chứ còn các cái lỗi khác trong đó có cái lỗi về hạ.
Tầng thì chiếm khoảng 10%.
Một trong những điểm mới trong luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ được Bộ trưởng Tô Lâm nhắc đến.
Đó là việc ứng dụng khoa học kỹ thuật trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, dù có thêm nhiệm vụ nhưng lực lượng cảnh sát giao thông không tăng lên mà sẽ áp dụng công nghệ, khoa học kỹ thuật trong công tác.
Về các ý kiến đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Khi xây dựng luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông, rất chú trọng những vấn đề với nhóm người yếu thế tham gia giao thông, đặc biệt là phụ nữ, trẻ em, người già, người khuyết tật.
Về trách nhiệm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng công an sẽ chịu trách nhiệm về công tác này.
Nhấn mạnh đây là trách nhiệm lớn, rất nặng nề, nhưng Bộ Công an quyết tâm làm được.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc điện đàm với Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich, Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Tại buổi điện đàm, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi năm 2020 là năm Việt Nam và Liên bang Nga kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Thúc đẩy hợp tác trên mọi lĩnh vực, đáp ứng lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng Liên bang Nga thành công trong cuộc trưng cầu dân ý về sửa đổi hiến pháp với tỷ lệ bỏ phiếu thuận cao.
Tin tưởng rằng hiến pháp mới sẽ có ảnh hưởng tích cực tới đời sống của nhân dân Nga, tác động tốt đẹp tới mối quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự chia sẻ, cảm thông sâu sắc đối với những thiệt hại do dịch COVID-19 gây ra tại Nga.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Liên bang Nga đã hỗ trợ chuyên gia, thiết bị y tế, phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Cũng như quan tâm hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Nga bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam ủng hộ việc thiết lập và triển khai cơ chế đối thoại an ninh cấp cao ASEAN Nga.
Và hiện nay đang tích cực trao đổi với các nước ASEAN để thông qua cơ chế đối thoại.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Liên bang Nga tiếp tục hợp tác, hỗ trợ cộng đồng ASEAN phát triển vững mạnh, nâng cao uy tín và vị thế của ASEAN trên thế giới.
Về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Văn phòng Hội đồng An ninh Liên bang Nga, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường trao đổi các đoàn cấp chuyên viên.
Đẩy mạnh quan hệ hợp tác an ninh và cảnh sát đi vào thực chất, tin cậy lẫn nhau, có hiệu quả thiết thực.
Phối hợp ngăn chặn, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Tăng cường hợp tác trên lĩnh vực đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ trên các lĩnh vực cho cán bộ an ninh thực thi pháp luật.
Cũng trong cuộc điện đàm, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo với ngài Patrushev Nikolai Platonovich rằng.
Mặc dù dịch COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp ở hai nước, nhưng nhờ sự nỗ lực không ngừng của các cơ quan hữu quan Việt Nam và Nga.
Kế hoạch thực hiện các hướng hợp tác giữa Việt Nam, Nga trong lĩnh vực bảo đảm thông tin quốc tế giai đoạn 2020-2021 đã được ký kết tại Hà Nội vào ngày 19 tháng 6 năm 2020.
Hiện Bộ Công an phối hợp với các bộ ngành liên quan của Việt Nam xây dựng nội dung chương trình hoạt động cụ thể để triển khai kế hoạch này.
Bộ Công an Việt Nam luôn ủng hộ và sẵn sàng tham gia các hội nghị diễn đàn.
Trong đó có Hội nghị quốc tế lãnh đạo phụ trách an ninh thường niên do Hội đồng An ninh Liên bang Nga tổ chức.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc với Đại học Quốc gia Hà Nội.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ xây dựng tập an ninh trong Bộ Địa chí Quốc gia Việt Nam.
Đồng chủ trì buổi làm việc có Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Kim Sơn, Giám đốc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Chủ nhiệm nhiệm vụ xây dựng Bộ Địa chí Quốc gia Việt Nam.
Ngày 22 tháng 12 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 2079 QĐ-TTg.
Về việc phê duyệt nhiệm vụ khoa học và công nghệ đặc biệt cấp quốc gia, xây dựng Bộ Địa chí Quốc gia Việt Nam.
Giao Đại học Quốc gia Hà Nội là cơ quan chủ trì.
Thời gian qua, Bộ Công an đã và đang phối hợp chặt chẽ với Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xúc tiến việc xây dựng tập an ninh trong Bộ Địa chí Quốc gia Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Việc xây dựng tập an ninh trong Bộ Địa chí Quốc gia Việt Nam.
Là một nhiệm vụ rất mới, rất khó nhưng có ý nghĩa quan trọng trong công tác nghiên cứu lý luận.
Và tuyên truyền tri thức về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong các tầng lớp nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Đại học Quốc gia Hà Nội tiếp tục quan tâm phối hợp với Bộ Công an.
Trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ, bảo đảm chất lượng tiến độ công trình.
Đặc biệt là việc tập huấn chuyên môn, kỹ thuật biên soạn, cung cấp tài liệu tham khảo và nguồn kinh phí đảm bảo.
Về phía Bộ Công an sẽ huy động đội ngũ các chuyên gia, nhà khoa học, giảng viên thuộc công an các đơn vị địa phương.
Các học viện, nhà trường Công an Nhân dân tham gia thực hiện các nhiệm vụ, đảm bảo tiến độ triển khai và đạt chất lượng đề ra.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung thảo luận về công tác phối hợp giữa Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Và Văn phòng Nhiệm vụ Quốc trí trong thực hiện nhiệm vụ xây dựng tập an ninh.
Qua đó chỉ ra những khó khăn vướng mắc và phương hướng thực hiện trong thời gian tới.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai và nâng cao hiệu quả nhiệm vụ này.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm và làm việc tại Công an tỉnh Thái Bình.
Đồng chí Ngô Đông Hải, Ủy viên Dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình cùng dự buổi làm việc. Năm
Năm 2020, được sự chỉ đạo thường xuyên, trực tiếp của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Công an tỉnh Thái Bình đã đạt nhiều kết quả trên mọi nhiệm vụ công tác.
Trong đó, tỷ lệ điều tra khám phá án cao, trọng án đạt 100%.
Đặc biệt trong năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác đảm bảo an ninh, an toàn Đại hội Đảng các cấp.
Và công tác phòng chống dịch COVID-19, hoàn thành việc điều động, bổ nhiệm, bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã ở 241 trên 241 xã, thị trấn.
Trên địa bàn toàn tỉnh, bảo đảm mỗi công an xã có 5 đồng chí công an chính quy.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả Công an tỉnh Thái Bình đạt được trong năm 2020.
Đồng thời yêu cầu Công an Thái Bình quán triệt thực hiện có hiệu quả các nghị quyết.
Chỉ thị, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự, đặc biệt coi trọng và làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, giáo dục chính trị, tư tưởng cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, nâng cao vai trò trách nhiệm gương mẫu, đi đầu của thủ trưởng.
Người đứng đầu cơ quan, đơn vị trong thực thi công vụ.
Trước mắt, Công an tỉnh Thái Bình cần tập trung triển khai thực hiện quyết liệt.
Có hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện trong dịp Tết, không để tình trạng sử dụng pháo trái phép diễn ra phức tạp.
Tạo tiền đề để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ công tác năm 2021 ngay từ những tháng đầu năm.